Khoảng 20 giờ ngày 25 tháng 7 đã xảy ra vụ cháy lớn ở chợ gạo và kho hàng của công ty cổ phần nhựa Hưng Yên.
Thuộc khu vực đường Nguyễn Văn Linh, phường An Tảo, thành phố Hưng Yên, tỉnh Hưng Yên.
Sau khi nhận được tin báo, Công an tỉnh Hưng Yên đã huy động hàng trăm chiến sĩ và hơn chục xe cứu hỏa.
Của tỉnh Hưng Yên và các tỉnh lân cận để khoanh vùng dập cháy, không để cháy lan sang nhà dân.
Và một số phân xưởng sản xuất nhựa.
Vụ cháy đã thiêu rụi gần 200 quầy hàng của tiểu thương chợ gạo và 70 tấn thành phẩm nguyên liệu.
Của công ty cổ phần nhựa Hưng Yên ước thiệt hại hàng chục tỷ đồng.
Hiện công an tỉnh Hưng Yên đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy.